Từ trước đến nay, tiếp tục cho thấy nguy cơ cháy nổ tiềm ẩn và rất nguy hiểm đối với loại hình karaoke, quán bar, vũ trường.
Thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, công an các đơn vị địa phương cũng đang tiến hành tổng kiểm tra.
Xử lý nghiêm tất cả các cơ sở kinh doanh karaoke trên toàn quốc.
Nội dung cụ thể chúng tôi sẽ phản ánh trong toàn bộ thời lượng của chương trình Alo 114 tuần này.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Khoảng 20 h 48 phút tối ngày 6 tháng 9, cháy bùng phát tại quán karaoke An Phú.
Địa chỉ số 166C, khu phố 1, phường An Phú, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Hộ kinh doanh này có tổng diện tích mặt sàn là 1.500 m hai, gồm 3 tầng, quy mô 30 phòng hát.
Hoạt động từ năm 2016 cho đến nay.
Nhận tin báo cháy, Công an tỉnh Bình Dương điều động lực lượng phương tiện cùng sự chi viện.
Của công an tp hcm tiến hành chữa cháy, cứu người bị nạn.
Đến 19 h 30 phút ngày 7 tháng.
Công tác tìm kiếm cứu nạn cứu hộ kết thúc.
Lực lượng chức năng cứu an toàn 22 người mắc kẹt nhưng đã có 32 người thiệt mạng trong đám cháy.
Thông tin về vụ cháy, Giám đốc Công an tỉnh Bình Dương cũng cho biết.
Ban đầu nhận tin có cháy từ nhân viên, nhiều khách vẫn chủ quan tiếp tục đóng phòng lại hát.
Tiếp cận hiện trường, lực lượng chức năng cũng phát hiện nhiều phòng hát khóa từ bên trong.
Gây khó khăn cho công tác tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Nhưng ở đây có một điều mà tôi nói là.
Ngoài những nguyên nhân về mặt khách quan, chủ quan mà đã cung cấp thông tin cho cơ quan báo chí.
Thì tôi cho rằng một phần cái trách nhiệm là do những người tham gia vào ở các cái phòng hát đó.
Ý thức trách nhiệm của những người tham gia hát.
Trong cái tình trạng không được tỉnh táo.
Trong tình trạng không được tỉnh táo, đã uống rượu bia trong cái tình trạng lơ tơ mơ.
Không được tỉnh táo lắm.
Thế là khi mà nhân viên rồi là quản lý ở cơ sở karaoke đến gõ cửa.
Kêu gọi là đã xảy ra vụ cháy.
Và đề nghị mọi người đi theo lối thoát hiểm để tránh khỏi cái sự nguy hiểm của cái đám cháy.
Nhưng mà không, hầu như là một số phòng là không chấp hành, không chấp hành.
Có phòng là còn cố tình kéo tay nhân viên lôi về trong phòng đóng cửa lại.
Nhưng người ta nhân viên thoát ra rồi thì là cung cấp lại thông tin cho cơ quan công an là như vậy.
Cũng theo cơ quan chức năng, về cơ sở pháp lý.
Cơ sở kinh doanh karaoke này đủ điều kiện hoạt động.
Đã được thẩm duyệt nghiệm thu về.
Phòng cháy chữa cháy.
Nhưng vụ cháy xảy ra tiếp tục cho thấy.
Vấn đề phòng cháy chữa cháy đối với các quán karaoke phải được xem xét lại một cách nghiêm túc.
Bởi thực tế, qua công tác kiểm tra cho thấy.
Nhiều cơ sở kinh doanh mới đưa vào hoạt động.
có quy mô, có sự đầu tư về hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Nhưng trong quá trình hoạt động đã không tuân thủ các quy định an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Thậm chí là bỏ qua, lơ là.
Mặc dù quy định hiện hành về bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đối với cơ sở kinh doanh vũ trường karaoke là khá chặt chẽ.
Thế nhưng những vụ việc thương tâm vẫn xảy ra.
Không phải đến bây giờ, nguy cơ cháy nổ đối với loại hình kinh doanh karaoke, quán bar, vũ trường mới được chỉ ra.
Thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Công an các đơn vị địa phương đã tổng kiểm tra.
Ra soát việc chấp hành quy định của pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Đối với tất cả các cơ sở karaoke, quán bar, vũ trường trên địa bàn toàn quốc.
Và thực tế, phát hiện không ít cơ sở có vi phạm nghiêm trọng thuộc diện tạm đình chỉ, đình chỉ hoạt động.
Cháy nổ có thể xảy ra ở bất cứ đâu.
Nhưng đối với các cơ sở kinh doanh vũ trường, quán bar hay karaoke thì hậu quả để lại nặng nề hơn nhiều.
Vụ cháy xảy ra tại quán bar X5 Club, thị trấn Tứ Trưng, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc tháng 11 năm 2020 làm 3 người chết là một ví dụ.
Ba người cũng đã tử vong khi một quán karaoke trên đường Trần Thái Tông, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội cháy lớn vào năm 2016.
Trước đó 2 năm, vào năm 2014, cũng xảy ra một vụ cháy quán karaoke trên phố Giảng Võ khiến 5 người tử vong.
Năm 2019, quán karaoke lớn nhất thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An xảy ra cháy, khiến một người chết.
Tại Hà Nội, mới đầu tháng trước, vụ cháy quán karaoke trên phố Quan Hoa, quận Cầu Giấy.
Khiến ba chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.

Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ các địa phương.
Nhiều công trình được cải tạo, thay đổi công năng từ nhà ở sang quán karaoke.
Nằm ở trong khu dân cư hoặc những khu đô thị mới, thường sử dụng các vật liệu trang trí, nội thất cách âm.
Dễ bắt cháy như mút xốp, cao su, phông rèm. Thiết kế các phòng kín, lối thoát nạn không bảo đảm.
Do đó khi cháy xảy ra, thương vong về người là rất lớn.
Trong các cái phòng karaoke và các vũ trường thì cái thiết bị điện và cái công suất sử dụng điện là cực lớn.
Trong khi các vật liệu để cấu tạo từ trần, tường, sàn đến các vật liệu phục vụ cho kinh doanh dịch vụ đều là vật liệu dễ cháy.
Thế và chỉ cần một sơ suất nhỏ trong quá trình sinh hoạt của người tham gia sinh hoạt ở đó.
Hút thuốc lá, dùng lửa đốt nến, rồi nhiều cái tiệc sử dụng các cái pháo phát sáng.
Thế rồi là các sự cố về điện, những cái nguồn nhiệt này có thể dẫn đến cháy.
Và khi đã cháy ở đây thì các vật liệu như tôi vừa nói, nó ngún cháy, nó tỏa khói độc.
Và nó lan tràn rất nhanh, bức xạ nhiệt rất lớn, đám cháy phát triển rất nhanh.
Trong không gian kín như vậy thì cái việc thoát nạn, đảm bảo cái tính mạng sức khỏe con người trong đó là rất là bị đe dọa rất lớn.
Và công tác cứu chữa thì cũng gặp vô vàn khó khăn.
Một số trường hợp thì hiện nay là vi phạm về không thẩm duyệt nghiệm thu.
Về phòng cháy.
Nó cũng liên quan đến nhiều cái bất cập là nhiều loại hình karaoke là người ta không được.
Tức là người ta không xây dựng từ ban đầu mà người ta sẽ chuyển công năng từ người ta xây nhà ống, nhà dân.
Sau đó người ta mới chuyển sang loại hình kinh doanh karaoke.
Vì vậy là khi tiến hành các bước thẩm duyệt nghiệm thu về phòng cháy cháy thì nó sẽ mắc rất nhiều.
Và hầu như những công trình này thì là không đảm bảo an toàn về phòng cháy cháy theo đúng quy định của nhà nước.
Đặc biệt là về lối thoát nạn.
Còn đối với các cơ sở đã được thẩm duyệt nghiệm thu, vi phạm về phòng cháy chữa cháy cũng không phải là ít.
Hệ thống báo cháy không hoạt động, đèn chiếu sáng sự cố trong tình trạng tương tự.
Hệ thống điện, câu mắc tùy tiện, không đúng theo thiết kế ban đầu.
Các cơ sở để xảy ra vi phạm đã bị lực lượng công an lập biên bản xử lý.
Cơ sở tôi là chưa cấp điện vào các biển báo phòng cháy cháy.
Các biển exit, lối thoát hiểm, chuông báo động chưa cấp điện.
Tôi sẽ.
Khắc phục cái trường hợp này sớm nhất để hoạt động đúng pháp luật.
Mới đưa vào hoạt động, chủ đầu tư và chủ các cơ sở kinh doanh karaoke cơ bản đã có sự quan tâm đối với công tác phòng cháy chữa cháy.
Thực hiện các thủ tục thẩm duyệt nghiệm thu theo đúng quy định.
Tuy nhiên trong thực tế, việc duy trì các điều kiện đảm bảo an toàn như thế nào lại là một câu chuyện khác.
Và để có thể chấn chỉnh và đảm bảo kiên quyết xử lý các trường hợp vi phạm.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy sẽ tạm đình chỉ hoặc đình chỉ đối với những trường hợp.
Để xảy ra vi phạm hoặc vi phạm kéo dài trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy?
Kiểm tra công tác phòng cháy cháy và cứu nạn cứu hộ tại cơ sở của mình.
Thì hiện nay anh đang vi phạm về cái sử dụng điện.
Điện như thế này là không đảm bảo an toàn phòng cháy.
Bọn anh đấu nối và cơi nới về thiết kế.
Không đảm bảo theo thiết kế ban đầu và theo cái điều 36 của Nghị định 144 về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Là bọn anh sẽ phải bị xử phạt.
Cái việc này bọn anh phải bắt buộc phải khắc phục ngay.
Vi phạm phổ biến nhất tại các quán karaoke hiện nay là hệ thống điện không bảo đảm an toàn.
Trong khi chập điện là nguyên nhân lớn nhất dẫn tới cháy nổ.
Vụ việc xảy ra tại quán karaoke An Phú, tỉnh Bình Dương là một ví dụ.
Thế nhưng với chủ cơ sở này, đây chỉ là lỗi nhỏ.
Chúng tôi trang bị thiết bị phòng cháy, thang thoát hiểm và tất cả.
Và trang bị bình chữa cháy, rồi đèn báo cháy, rồi tất cả các thiết bị trang bị tốt.
Nhưng còn một số về dây điện mà chúng tôi sẽ xin khắc phục.
Thì là còn nó tồn tại bé thì chúng tôi sẽ xin khắc phục ngay lập tức.
Đối với cái loại hình karaoke này, loại hình kinh doanh đặc biệt.
Cho nên quận Cầu Giấy đã thường xuyên chỉ đạo công an quận.
Tổ chức kiểm tra đột xuất về công tác phòng cháy chữa cháy ngoài cái kiểm tra định kỳ ra.
Qua kiểm tra thì sẽ phát hiện thiếu sót cơ sở với tinh thần là xử lý nghiêm.
Những cơ sở nào không đảm bảo an toàn phòng cháy.
Chúng tôi sẽ cương quyết để đình chỉ, tạm đình chỉ và đình chỉ hoạt động và xử phạt nghiêm theo quy định.
Riêng đối với thành phố Hà Nội, địa bàn hiện có 1.300.

Qua rà soát và tổng kiểm tra 100%

Lực lượng công an phát hiện 789 cơ sở.
Không bảo đảm một trong các điều kiện an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Chiếm tới 40,2% trong số đó là vi phạm nghiêm trọng về phòng cháy chữa cháy.
Phải bị tạm đình chỉ hoặc đình chỉ hoạt động.
Hai cơ sở cũng đã bị thu hồi giấy phép hoạt động kinh doanh karaoke.
Riêng những đối tượng này thì chúng tôi rất là cương quyết trong quá trình kiểm tra.
Cũng như là xử lý mà về các cái sai phạm.
nhưng bên cạnh đó
Bên cạnh đó, chúng tôi cũng muốn nói rằng là lực lượng công an là lực lượng nòng cốt.
Mặc dù chúng tôi là quản lý nhà nước, bây giờ quản lý nhà nước bây giờ xuống đến cả cấp xã phường cũng rất chặt chẽ, sẽ không bị bỏ lọt.
Nhưng đến xã phường cũng như chúng tôi cũng chỉ là lực lượng quản lý nhà nước.
Nhưng ở đây cái quan trọng vẫn là cái ý thức của người đứng đầu kinh doanh cái lĩnh vực này.
Phải chấp hành pháp luật về phòng cháy chữa cháy và lĩnh vực an ninh trật tự.
Thứ hai là những người làm việc ở tại cái môi trường này thì cũng phải được đào tạo những kiến thức cơ bản và được cấp chứng chỉ theo quy định.
Và cái thứ ba ở đây rằng là không gì hơn là chúng ta phải dựa vào dân.
Cái quan sát, theo dõi của người dân và chúng ta lắng nghe cái phản ánh của người dân để chúng ta sẽ xử lý những cái thông tin đó.
Để làm sao mà tránh cái việc mà cơ sở hoạt động một cách là tùy tiện, không chấp hành cái pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Cũng như lĩnh vực về an ninh trật tự.
Bộ Công an chỉ đạo công an các đơn vị địa phương qua kiểm tra, kiên quyết đình chỉ các cơ sở không đủ điều kiện về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Không để xảy ra các vụ cháy nổ gây thiệt hại nghiêm trọng về người, đặc biệt là với loại hình karaoke, quán bar.
Giao công an cấp quận, cấp phường giám sát chặt chẽ và công an địa phương phải chịu trách nhiệm trước lãnh đạo Bộ Công an. Thưa quý vị và các bạn.
Các vụ cháy quán bar karaoke cho thấy một trong những nguyên nhân gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản là người bị nạn thiếu kiến thức, kỹ năng cần thiết để ứng phó khi xảy ra cháy.
Clip sau đây sẽ giúp quý vị và các bạn hiểu rõ hơn về cách thoát nạn khi có cháy xảy ra đối với loại hình này.
Các quán bar karaoke thường đông người, rất kín để tránh tiếng ồn và có nhiều đồ vật dễ cháy, sử dụng thiết bị điện công suất lớn nên dễ xảy ra cháy và gây nguy hiểm cho nhiều người.
Mỗi người cần biết tự bảo vệ mình khi tới vui chơi bằng cách.
Tìm hiểu kiến thức cơ bản về phòng cháy chữa cháy và kỹ năng thoát nạn.
Khi vào vui chơi cần quan sát kỹ các lối thoát nạn.
Khi có cháy cần bình tĩnh, hô hoán báo động cho mọi người ra cửa chính.
Nếu cửa chính bị lửa khói, hãy tìm lối thoát khác.
Ban công, cửa sổ, sân thượng sang nhà bên hoặc xuống đất bằng thang.
Tuyệt đối không núp trong phòng, nhà vệ sinh.
Nếu phải băng qua lửa, hãy dùng chăn ướt quấn chặt vào người và thoát ra nhanh nhất có thể.
Nếu có khói, hãy dùng khăn ướt che kín mũi, miệng và cúi thật thấp, men theo tường để ra lối thoát nạn.
Có kiến thức để tự cứu chính mình và mọi người.
nếu có khói hãy dùng chân ướt che kín mũi miệng và cúi thật thấp men theo thường để ra lối phân nạn